Chiều qua ngày 30 tháng 6, khi đang trên đường chạy từ đất liền ra đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Một chiếc tàu cá không may bị phá nước, chìm cách bờ 2 hải lý.
Tám người trên tàu may mắn được tàu vận tải hành khách và tàu cá khác kịp thời ứng cứu.
Theo đó, tàu QNG 92605 TS của ông Cao Tận ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Chở theo 8 người, trong đó có 4 phụ nữ và 2 trẻ em, từ cảng Sa Kỳ ra đảo Lý Sơn.
Khi tàu chạy cách bờ khoảng 2 hải lý thì tàu bị phá nước và bị sóng đánh chìm.
Đúng lúc này, tàu siêu tốc Chín Nghĩa Express 09 đang chở khách từ cảng Sa Kỳ đi đảo Lý Sơn phát hiện.
Và cứu thành công 6 ngư dân đưa lên tàu an toàn.
Hai ngư dân còn lại được chiếc tàu cá đang ở gần cứu vớt được.
Sức khỏe của những người bị nạn tạm ổn nên tàu 9 Nghĩa 09 tiếp tục chở họ ra đảo Lý Sơn.
Đến chiều cùng ngày, 8 người trên tàu cá bị nạn được tàu Chín Nghĩa 09 đưa trở lại đất liền.